Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công an thành phố.
Đã thu giữ nhiều phương tiện do xây dựng phân lô trái phép tại khu đất nông nghiệp ở phường 12.
Trước đó ngày 27 tháng 5, Ủy ban nhân dân phường 12 phát hiện khu đất nông nghiệp.
Tại đường Võ Văn Kiệt, phường 12, thành phố Vũng Tàu của bà Đào Thị Thanh Hà.
Có biểu hiện san lấp, chia thửa để phân lô, bán nền nên đã yêu cầu chủ công trình dừng thi công.
Nhưng chủ công trình không đồng ý chấp hành.
Đến ngày 3 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thành phố phối hợp cùng Công an thành phố Vũng Tàu.
Tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng với số tiền 24 triệu đồng.
Đồng thời thu giữ nhiều máy móc cơ giới liên quan đến việc xây dựng trái phép.
Việc tự ý phân lô bán nền đang là điểm nóng của thành phố Vũng Tàu.
Nên được Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu quan tâm và chấn chỉnh.
Trước đó, truyền hình nhân dân cũng đã phản ánh một người dân đã tự ý san gạt.
Một diện tích gần 8.000 m hai đất thuộc khu vực núi lớn, phường 5 thành phố Vũng Tàu.